Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị vừa phối hợp với lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện hai đối tượng vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó, khi bị phát hiện, hai đối tượng Lê Văn Dũng sinh năm 1992 và Hoàng Anh Tuấn sinh năm 1995 đã tìm cách tẩu thoát.
Tuấn đã ném hai túi ni lông màu xanh cất giấu trong người vào ven đường. Tuy nhiên sau đó, cả hai đối tượng đều bị khống chế.
Kiểm tra hai túi ni lông, phát hiện bên trong có chứa 300 viên ma túy tổng hợp hiệu WI.
Qua đấu tranh bước đầu, Dũng và Tuấn khai nhận sang Lào mua số viên ma túy trên với giá 10,5 triệu đồng, đưa về Việt Nam sử dụng và bán kiếm lời.